Tại tỉnh Quảng Nam, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi tỉnh Quảng Nam cho biết.
Bắt đầu từ 17 h chiều nay ngày 30 tháng 11 đã thực hiện điều tiết qua tràn.
Để bảo đảm an toàn công trình hồ chứa, hạ thấp mực nước hồ để phòng lũ.
Công ty sẽ điều tiết về mức nước từ 30,7 m đến 31 m.
Việc vận hành điều tiết sẽ được theo dõi để phù hợp với mực nước đón lũ, tránh gây ngập úng ở vùng hạ du.
Trước khi vận hành xả lũ về hạ lưu, công ty đã có thông báo.
Đề nghị các sở ngành địa phương và người dân phía hạ du ở ven sông Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Cần chủ động bảo đảm an toàn tính mạng tài sản nhằm giảm thiểu các thiệt hại có thể xảy ra.
Được biết vào lúc 10 giờ trưa nay ngày 30 tháng 11, mực nước tại trạm Thủy văn Tam Kỳ trên sông Tam Kỳ là 1,57 m.
Dưới báo động 1.